Tại khu nhà ở công nhân Kim Trung, huyện Đông Anh, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 131 năm Ngày Quốc tế Lao động ngày 1 tháng 5 và phát động tháng công nhân năm 2000.
Khoảng 700 công nhân lao động đại diện cho hơn 2 triệu lao động thủ đô đã tham dự lễ phát động.
Phát biểu tại lễ phát động, Chủ tịch Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội Nguyễn Thị Tuyến đã khẳng định.
Trong thời gian qua, đội ngũ công nhân viên chức lao động thủ đô đã luôn đoàn kết, sáng tạo, trau dồi rèn luyện, nâng cao trình độ, vươn lên làm chủ khoa học, đi đầu trong việc thực hiện các chủ trương nghị quyết, khẳng định vai trò và sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân Việt Nam, đóng góp tích cực trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của thủ đô và đất nước.
Với chủ đề của tháng công nhân năm 2017, vì lợi ích của đoàn viên công đoàn, vì việc làm, đời sống của người lao động.
Trong thời gian tới, tổ chức công đoàn các cấp ở thủ đô sẽ quan tâm chăm lo nhiều hơn nữa đến đời sống cho công nhân lao động, kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để người lao động yên tâm sản xuất, xây dựng đội ngũ công nhân viên chức lao động thủ đô vững mạnh, đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Em rất vui khi được tham dự chương trình này, lại em thấy nó rất ý nghĩa.
Công đoàn đã có những hoạt động giúp cho công nhân.
Có đời sống tốt hơn như nhà ở này, với lại hỗ trợ hoàn cảnh khó khăn.
Em cũng là một người trong chương trình đấy.
Cái vấn đề nhà ở của công nhân hiện tại, nhà ở thì có rất nhiều bạn bây giờ là cũng chưa được ở trong cái nhà khu chung cư như này.
Vì vẫn phải ở thuê trọ ở ngoài thì cái đấy cũng là đang rất vất vả.
Vì hiện tại bây giờ khu nhà ở này có nhiều bạn có thể cũng khó thuê, thì cái đấy là cái mà cũng mong là bên Liên đoàn Lao động thành phố.
Và công đoàn công nghiệp chế xuất, tức là tạo điều kiện cho anh em công nhân quê xa được thuê nhà trọ với cái giá mà nó hợp lý ở khu vực này.
Nhân dịp này, lễ ký kết giữa các đơn vị xã hội hóa công tác chăm lo phúc lợi cho công nhân lao động.
Trao trợ cấp khó khăn cho 100 công nhân lao động, tư vấn truyền thông, tư vấn pháp lý, thăm khám sức khỏe cho các lao động đang làm việc tại các khu công nghiệp cũng đã được tổ chức.